Ngày 15 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan thường trú Đài Tiếng nói Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ Hát về quê hương đất nước lần thứ tư năm 2017.
Chương trình gồm 21 tiết mục văn nghệ với các thể loại đơn ca, song ca, hợp ca đã thu hút gần 100 diễn viên và hàng trăm cổ động viên đến từ các đơn vị báo chí trên địa bàn thành phố.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhân dịp kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Chương trình đã để lại những dấu ấn sâu sắc và những tình cảm của những người làm báo đối với quê hương đất nước.